Giới chức Liên minh châu EU bày tỏ hoài nghi đối với tương lai của Hiệp định Đối tác Thương mại và Đầu tư Xuyên Đại Tây Dương TTIP giữa EU và Mỹ sau khi ông Donald Trump đắc cử Tổng thống thứ 45 của Mỹ.
Theo giới chuyên gia, triển vọng thành công của hiệp định thương mại này giờ đây không tích cực do chính sách thiên về bảo hộ mậu dịch của ông Trump.
Trong suốt quá trình vận động tranh cử vừa qua.
Tổng thống mới đắc cử Donald Trump liên tục lên án TTIP sẽ lấy đi việc làm của người dân Mỹ cũng như làm tổn hại tới năng lực cạnh tranh của nước Mỹ.